Nhiều người đã bắt đầu trở lại thủ đô, áp lực giao thông trên một số tuyến đường cửa ngõ cũng tăng nhẹ nhưng chưa đến mức ùn tắc kéo dài như năm trước.
Theo ghi nhận của phóng viên, chiều ngày hôm nay 20 tháng 2, tức mùng 5 Tết âm lịch, lượng người dân đổ về các bến xe khách ở Hà Nội rất đông so với những ngày trước.
Phần lớn là sinh viên, cán bộ và người lao động.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng đã túc trực liên tục nên tình trạng tắc nghẽn giao thông tại các cửa bến xe đã không xảy ra.
Giá vé lúc về vẫn giữ nguyên không thay đổi. Tuy vậy, vẫn còn hiện tượng nhồi nhét khách tại một số tuyến xe.

Pháp Vân Cầu Giẽ, vành đai 3. Tức là nói chung là đường thì không tắc nhưng mà thấy mọi người cũng tấp nập. Rất chi là đông, nhất là cái khu vực các cái cợ đầu cầu rất chi là đông. Càng về cuối giờ chiều, lượng người và phương tiện giao thông đổ về Hà Nội càng tăng.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng vẫn đang rất cố gắng phối hợp chặt chẽ để điều tiết tình hình giao thông, giúp cho người dân trở về Hà Nội được di chuyển dễ dàng.